Nhằm kiểm soát dịch bệnh COVID-19, những ngày gần đây, tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận và cách ly tập trung.
Người Việt Nam trở về từ nước ngoài tại các cơ sở quân sự trong tỉnh.
Sau nhiều đợt tiếp nhận và cách ly tập trung 375 trường hợp người Việt Nam trở về từ Hàn Quốc.
Rạng sáng ngày 5 tháng 3, trường quân sự quân đoàn 1 tiếp tục tiếp nhận thêm 355 người trở về từ Hàn Quốc và Italia.
Phần lớn các trường hợp được cách ly tập trung đều là sinh viên, người lao động đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại Hàn Quốc và Italia. Những trường hợp cách ly đều được thăm khám sức khỏe.
Đo nhiệt độ, đo huyết áp và kê khai cặn kẽ về hành trình di chuyển tiếp xúc khi ở bên nước bạn.
Đến nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với các đơn vị liên quan khám sàng lọc lấy mẫu.
Và gửi xét nghiệm trên 75 trường hợp nghi ngờ do các triệu chứng mệt mỏi, rát họng.
Theo dự kiến, Ninh Bình sẽ tiếp tục đón thêm hàng trăm cư dân khác đang trên các chuyến bay trở về Việt Nam.